Tỉnh Phú Yên vừa triển khai cho các địa phương trồng từ 500 đến 2.000 hectare ngô vụ đông xuân năm hai nghìn.
Đây là dự án nhằm tiếp tục đẩy mạnh chiến lược chuyển đổi cây trồng trên đất bạc màu và thiếu nước tưới, nhất là đối với cây lúa.
Theo đó, ngô sẽ được trồng trên các diện tích đất liền thửa, liền vùng đủ lớn với giống phù hợp thổ nhưỡng.
Khí hậu từng địa phương để cây phát triển tốt và trở thành hàng hóa lớn.
Mang lại giá trị kinh tế cao cho nông dân và kinh tế của tỉnh.
Hướng mục tiêu đến năm 2020, giá trị gia tăng bình quân trên 1 hectare cây trồng đạt 110 tấn.
Tương đương với 110 triệu đồng, tăng khoảng 30 triệu đồng so với hiện nay.
Vụ đông xuân năm ngoái, mô hình trồng ngô trên đất lúa truyền thống kém hiệu quả đã được triển khai tại một số địa phương của tỉnh Phú Yên.
Kết quả mỗi hectare ngô sau khi trừ chi phí, nông dân thu lãi cao hơn từ 6 đến 8 triệu đồng so với trồng lúa.